Tiếp tục chuyến làm việc với tỉnh Trà Vinh và khu vực đồng bằng sông Cửu Long, chiều nay 25 tháng 3.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã thị sát khu vực xây dựng hai cây cầu Đại Ngãi 1 và Đại Ngãi 2.
Bắc qua Cù Lao Dung, nối hai tỉnh Trà Vinh và Sóc Trăng.
Dự án xây dựng cầu Đại Ngãi trên quốc lộ 60 đã được Thủ tướng Chính phủ đồng ý.
Đề xuất sử dụng vốn ODA vay của Nhật Bản.
Tổng chiều dài tuyến là 15,2 km, trong đó gồm hai phần chính là cầu Đại Ngãi 1.
Bắc từ Trà Vinh sang Cù Lao Dung dài 3,42 km và cầu Đại Ngãi 2 bắc từ Cù Lao Dung.
Sang Sóc Trăng dài 0,86 km, còn lại là phần đường gồm cả các cầu nhỏ dài 11,78 km.
Qua khảo sát khu vực triển khai dự án cầu Đại Ngãi, nhận thấy đây là một trong những công trình.
Quan trọng cuối cùng để hoàn thiện chuỗi công trình kết nối các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị các bộ ngành liên quan đẩy nhanh tiến độ thẩm định nguồn vốn.
Phối hợp chặt chẽ với tỉnh Trà Vinh để triển khai giải ngân các nguồn vốn đầu tư cho các công trình.
Hạ tầng cơ sở quan trọng trên địa bàn, trong đó có cầu Đại Ngãi, nhằm khơi thông các tiềm năng.
kinh tế xã hội và nâng cao đời sống người dân địa phương.